Tỉnh Cà Mau cũng lưu ý, những trường chưa đảm bảo cơ sở vật chất, thiết bị truyền dẫn thì trước mắt tiếp tục duy trì các lớp học trực tuyến như trước đây qua các phần mềm ứng dụng và dạy học qua truyền hình.
Ngoài ra, những trường học trên địa bàn chưa có ca nhiễm COVID-19 hoặc có ca nhiễm nhưng vẫn đảm bảo an toàn phòng chống dịch trên cơ sở tham khảo và được sự đồng thuận của đa số phụ huynh học sinh thì có thể tổ chức dạy học trực tiếp.
Bên cạnh đó, do xu hướng lây lan mạnh của Omicron BA.2, nhân viên y tế tại các trạm y tế lưu động hiện nay đang phải gồng mình và tự làm hết tất cả mọi việc.
Từ chuyên môn đến không chuyên môn, nhân viên tại các trạm đa phần là nhân viên y tế, đang rất thiếu các tình nguyện viên tham gia hỗ trợ công tác chăm sóc F0 tại nhà.
Ngành y tế đang rất cần và rất cần những cánh tay xung phong tham gia vào các trạm y tế lưu động và tổ covid cộng đồng của các tình nguyện viên từ các sở ban ngành trên địa bàn tỉnh chung tay hỗ.